Bắt giữ các đối tượng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích tại Quảng Nam.
Do có mâu thuẫn cá nhân, bốn đối tượng đã tại Quảng Nam đã gây án.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã nhanh chóng khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng.
Lê Văn Thi, Trần Hoàng Nhật, Đoàn Thanh Phương và Phạm Kim Bảo cùng chú tại tỉnh Quảng Nam để điều tra.
Do có mâu thuẫn từ trước đó, vào ngày 18 tháng 12 năm 2022.
Lê Văn Thi biết được anh Võ Thành Trường Vũ đang đi uống cà phê cùng với bạn.
Cho nên đã rủ Đoàn Thanh Phương, Phạm Kim Bảo và Trần Hoàng Nhật cùng đi với mình đến quán cà phê trên để tìm gặp đánh Vũ.
Khi đến nơi, Thi dùng tay và chân tấn công Vũ, còn Bảo và Nhật lấy con dao tự chế đâm nhiều nhát vào Vũ.
Sau đó bốn đối tượng lên xe bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai vừa triển khai tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6004D trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để bảo vệ không cho người lạ vào trong nhằm phục vụ công tác khám xét.
Cùng với việc khám xét trung tâm, lực lượng công an đã tiến hành lấy thông tin từ các tài xế đang có mặt.
Đồng thời kiểm tra xe ô tô cá nhân cùng một số đăng kiểm viên.
Được biết, trung tâm đăng kiểm 6004D là trung tâm đăng kiểm cơ giới tư nhân thuộc công ty cổ phần ô tô Quốc Tuấn ở thành phố Biên Hòa.
Trong quá trình hoạt động, trung tâm này đã bị đình chỉ hoạt động do xảy ra sai phạm.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Chỉ trong một ngày, lực lượng công an thành phố đã triệt phá thành công hai tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn.
Tăng vật thu giữ gần 260 triệu đồng.
Vào ngày mười tháng 1, trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một vườn xoài thuộc tổ 1 ấp Bình Hòa, xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng công an đã bất ngờ ập vào và bắt quả tang 22 đối tượng liên quan cùng nhiều tăng vật và trên 226 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 11 đối tượng tham gia đá gà qua mạng ăn thua bằng tiền.
Tại nhà số 29/17 tổ 20 khóm Trung Thạnh, phường Mỹ Thới.
Tăng vật thu giữ là 9 điện thoại di động, một máy tính bảng và trên 33 triệu đồng tiền mặt.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng công an thành phố Long Xuyên tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết đơn vị đã triệt phá thành công băng nhóm trộm cắp tài sản trong các công.
Container trị giá hàng tỷ đồng.
Cầm đầu ổ nhóm này là Bùi Văn Chiến.
Ngoài ra còn có 7 đồng phạm trú tại Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an đã thu giữ hai xe ô tô tải, một xe ô tô con và gần 650 thùng hàng là khăn vải.
Các đối tượng này khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản của công ty Songwon Vina.
Trong quá trình vận chuyển hàng hóa từ kho ở Long An về đến cảng Cát Lái, tp Hcm.
Công an tp Hcm cho biết băng nhóm trộm cắp do Chiến cầm đầu, hoạt động tinh vi, khép kín.
Có tính chất chuyên nghiệp và có sự chuẩn bị để xóa dấu vết nhằm đối phó với lực lượng công an.
Khiến cho không ít người dân và doanh nghiệp sơ hở trong quản lý tài sản.
Và đây cũng là cơ hội để các đối tượng tìm cách đột nhập trộm cắp tài sản.
Và trước tình hình đó, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Tấn công triệt xóa quyết liệt đem lại nhiều kết quả tích cực.
Góp phần bảo đảm cho người dân được vui xuân đón Tết an toàn.
Khoảng 20 giờ ngày 25 tháng 12, Đặng Chí Linh chú huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã vào khu vực nhà xe của siêu thị Vincom trên địa bàn khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Với ý định trộm cắp tài sản.
Phát hiện có chiếc xe máy quên khóa cốp, đối tượng Linh đã lấy trộm một chiếc ví.
Bên trong có khoảng 1 triệu đồng cùng số trang sức gồm hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai.
Với tổng trọng lượng gần 5 chỉ rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Trước đó cũng tại siêu thị này vào khoảng 18 h ngày 4 tháng 12.
Đặng Chí Linh đã mở 9 cốp xe máy, lấy trộm số tiền 1.500.000 đồng.
Và bị cơ quan công an xử lý hành chính.
Được biết, Linh từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mới chấp hành xong hình phạt tù vào tháng 3 năm 2000.
Nhưng không lo tu trí làm ăn và tiếp tục con đường phạm tội.
Một là cơ hội, có nghĩa là đối tượng lẻ, đơn lẻ đi bằng các phương tiện.
Các phương tiện trên đường bộ, đường thủy.
Để mà lợi dụng cái sơ hở của người dân trong công tác bảo vệ tài sản.
Thì lấy cắp, chiếm đoạt, nhanh chóng lẩn trốn.
Hai nữa là cái thủ đoạn của đối tượng có cái cấu kết nhiều đối tượng khác nhau.
Thời gian gần đây, số vụ trộm cắp tài sản có chiều hướng gia tăng.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do sơ hở của người dân trong quản lý tài sản.
Nhất là các loại xe máy không có người trông coi.
Ba đối tượng gồm Ngô Hải Siêu, Thạch Trường Duy và Nguyễn Trần Minh Mẫn.
Phát hiện một chiếc xe máy đỗ trước cửa nhà người dân không có người trông coi.
Đã bẻ khóa lấy trộm rồi tẩu thoát.
Sau đó, ba đối tượng định trộm cắp một chiếc xe máy khác.
Thì bị công an phát hiện bắt quả tang.
Cái nhất là cái nguyên nhân.
Thì do là người dân lơ là trong cái việc là quản lý tài sản.
Cái thứ hai là thời gian gần đây thì các đối tượng là hoạt động lưu động.
Trên các địa bàn giáp ranh với huyện Vĩnh Lợi.
Để chúng tiến hành để thực hiện những hành vi trộm cắp tài sản.
Đặc biệt là trong cái trộm nóng xe máy trên cái tuyến lộ nông thôn.
Thời điểm cuối năm, khi người dân bắt đầu thu hoạch tôm sú để bán ra thị trường Tết.
Cũng là thời điểm các đối tượng trộm cắp tài sản nhắm đến.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 22 tháng 12.
Ba đối tượng Trần Văn Hiệp, Trần Văn Hiếu chú thành phố Bạc Liêu.
Và Lê Văn Vũ chú tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Đang chở 200 kg tôm sú đến nhà của Nguyễn Văn Hóa.
chú huyện Hòa Bình để tiêu thụ.
Qua làm việc, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Số tôm trên là do các đối tượng trộm tại các ao tôm.
Trên địa bàn xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Để đem xuống bán cho Nguyễn Văn Hóa.
Không chỉ nhắm đến tài sản của người dân sơ hở trong quản lý.
Một số đối tượng còn trộm cắp cả những tài sản của cơ quan nhà nước.
Điển hình là trường hợp của bốn đối tượng.
Gồm Giang Nam, Trần Thái Luận, Trương Thanh Thảo và Lâm Nhĩ Khang.
Cùng chú tại huyện Hòa Bình.
Đã lợi dụng đêm khuya không có người dân qua lại.
Để thực hiện trót lọt gần 10 vụ trộm cắp cáp viễn thông.
Trên địa bàn thị trấn Hòa Bình và xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang cận kề.
Bên cạnh sự đấu tranh triệt phá quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức.
Tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Góp phần làm trong sạch địa bàn.
Đem lại cho người dân một mùa xuân yên vui, an lành và hạnh phúc.
Lại có thêm một vụ việc dùng clip nóng uy hiếp người yêu bị bắt giữ.
Một đối tượng ở thành phố Buôn Ma Thuột sau khi bị bạn gái chia tay.
Đã chiếm dụng tài khoản Gmail và Facebook của bạn gái.
Rồi tung những video nhạy cảm liên quan đến người này.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định.
Tạm giữ hình sự đối tượng trên về hành vi làm nhục người khác.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận trong thời gian yêu nhau.
Hai người có ghi lại nhiều clip nhạy cảm.
Đến cuối năm 2021 thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Và chia tay.
Vì bực tức nên đối tượng đã tìm cách chiếm dụng tài khoản Gmail và Facebook của bạn gái cũ.
Ngoài ra đối tượng còn dùng sim giác điện thoại.
Tạo một tài khoản Zalo với tên của bạn gái cũ.
Từ những tài khoản này, đối tượng đã gửi các video trước đó.
Cho nhiều người thân và bạn bè của cô gái.
Hành vi của đối tượng đã gây tâm lý hoang mang, lo lắng.
Xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm danh dự của bạn gái cũ.
Liên quan đến hành vi vận chuyển.
Buôn bán hàng cấm.
Ba đối tượng là Nguyễn Văn Tú, Lương Khải Nhỉ và Huỳnh Văn Tới.
Cùng chú tại huyện Bến Cầu.
Vừa bị công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Tạm giữ hình sự về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút.
Công an huyện Bến Cầu đi tuần tra.
Đã phát hiện Nguyễn Văn Tú đang vận chuyển.
10 kg pháo nên đã tiến hành bắt giữ.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày.
Tổ công tác của công an huyện tiếp tục phát hiện.
Hai đối tượng Nhỉ và Tới.
Đang vận chuyển 70 kg pháo nổ.
Tổng tăng vật thu giữ là 80 kg pháo nổ.
Và một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều khai nhận.
Số pháo trên của một người đàn ông không biết lai lịch.
Mang đi giao lại cho người khác.
Với tiền công là 200.000 đồng một chuyến.
Một nhóm gần 20 đối tượng.
Có độ tuổi từ 13 đến 19 tuổi.
Ở Hải Dương và thành phố Hải Phòng.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương tạm giữ để điều tra.
Nhóm đối tượng này đã sử dụng xe máy.
Mang theo hung khí nguy hiểm.
Lưu thông trên đường và gặp bất cứ.
Người đi đường nào.
Thấy không vừa ý là sẽ hùa nhau đánh đập.
Và cướp tài sản.
Chủ mưu vụ việc là Lê Đức Dương.
Sinh năm 2005.
Trú tại Hải Dương.
Khoảng 2 giờ ngày 7 tháng 1 năm 2023.
Dương cùng 11 đối tượng khác.
Ở các huyện Cẩm Giang, Bình Giang, Thanh Miện.
Gia Lộc và nhóm bảy đối tượng khác.
Ở Hải Phòng.
Do Vũ Minh Hiếu cầm đầu mang theo vỏ chai bia.
tuyếp sắt, một thanh kiếm đuổi theo đánh đập.
Làm bị thương một thanh niên đang lưu thông trên đường.
Dương cướp xe máy của nạn nhân.
Nhưng sau đó thấy xe yếu.
Không đi được nên đã vứt lại ở rìa đường.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại.
Trong ngày 7 và ngày 8 tháng 1.
Lực lượng chức năng đã điều tra truy tìm bắt giữ.
Thành công nhóm đối tượng trên.
Nghiện game vay online.
Vay tiền của chủ xưởng sản xuất để lấy tiền.
Nạp thẻ chơi game nhưng bị từ chối.
Nguyễn Văn Long ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đã bực tức đột đốt xưởng sản xuất.
Và với hành vi này.
Nguyễn Văn Long đã bị công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ.
Ngày 27 tháng 12.
Tại xưởng sản xuất đệm PE.
Ở xã Lũng Hòa, huyện Vĩnh Tường.
Do anh Nguyễn Văn Duy làm chủ.
Bất ngờ xảy ra cháy, thiệt hại về tài sản gần 5 tỷ đồng.
Sau khi vụ cháy xảy ra.
Anh Duy xem lại camera an ninh của xưởng.
Phát hiện có dấu hiệu nghi vấn.
nên đã trình báo đến cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Vĩnh Tường.
Nhanh chóng vào cuộc làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Xác định đối tượng gây ra đám cháy là.
nguyễn văn long sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Do tôi chơi game online từ 2019, đi làm do cũng thiếu, lúc ấy không trong người hết tiền thì tôi nhắn tin hỏi.
Vay anh quản lý là 300.000 để nạp nhưng anh ấy không cho nạp. Thế là lúc ấy cũng có men rượu bực tức trong người thì tôi nảy sinh ra ý định là cầm bật lửa châm và đốt những cái cuộn ở và kho những hàng hóa ở trong xưởng.
Là công nhân tại xưởng sản xuất đệm PE.
Long nắm khá rõ các vị trí.
Lắp đặt camera an ninh trong xưởng.
Vì vậy, khi thực hiện hành vi đốt xưởng.
Long đã đi men theo bờ tường.
Để tránh sự theo dõi của camera an ninh.
Đốt lần một không thấy cháy.
Long tiếp tục đốt lần hai.
Khi thấy xưởng cháy, Long vẫn bình tĩnh.
Để tham gia chữa cháy cùng mọi người.
Lo sợ về hành vi mình bị bại lộ.
Long đã trốn về thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và bị công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ.
ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện vĩnh tưởng
Nhận được tin báo về cái vụ cháy.
Xảy ra ở xã Lũng Hòa, huyện Tường.
Thì cơ quan điều tra đã tập trung.
Và huy động toàn bộ lực lượng.
Tinh nhuệ tiến hành điều tra.
Chúng tôi đã thực hiện công tác là khám nghiệm hiện trường vụ cháy.
Thu giữ vật chứng liên quan.
Và tổ chức truy tìm xác minh đối tượng.
Sau khoảng một ngày tích cực điều tra.
Thì cơ quan điều tra cũng đã truy bắt được đối tượng.
Đưa về trụ sở cơ quan điều tra.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thành khẩn.
Khai nhận hành vi phạm tội của bản thân.
Ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Vĩnh Tường đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Văn Long để điều tra.
Về hành vi hủy hoại tài sản.
Một vụ tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Tại địa bàn Quảng Trị vừa xảy ra.
Nguyễn Bá Dương trú tại phường 1.
Thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cùng 51 đồng phạm.
Trong vụ án đã bị đưa ra xét xử.
Vào ngày 10 tháng 1.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Vào đầu tháng 7 năm 2021, cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Đông Hà.
Triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức.
Đánh bạc trái phép trên mạng internet.
Có quy mô lớn. Mở rộng điều tra.
Cơ quan công an khởi tố 52 đối tượng liên quan.
Phương thức của nhóm tội phạm này.
Là nhận tài khoản cá độ bóng đá.
Đã có sẵn các tài khoản lẻ.
Rồi giao cho các đối tượng khác.
Để cho con bạc trực tiếp đánh bạc trái phép qua mạng.
Người đánh nhiều nhất là 273 lần.
Tổng số tiền tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Của các bị can trong vụ án này.
Lên đến cả trăm tỷ đồng.
Đáng chú ý có bị can Nguyễn Bá Dương.
Có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với tổng số tiền trên 18,3 tỷ đồng.
Bị can Phan Đình Trí có hành vi.
Sử dụng mạng internet giúp sức.
Ba bị can khác tổ chức cá cược bóng đá.
Với tổng số tiền tổ chức đánh bạc.
Gần 39 tỷ đồng.
Đặc biệt trong thời gian 10 tháng.
Bị can Tạ Việt Hùng đánh bạc 74 lần.
Với tổng số tiền hơn 17 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 4 ngày.
Từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 1.
Liên quan đến hành vi vận chuyển.
Buôn bán hàng cấm. Ba đối tượng gồm.
Nguyễn Văn Tú, Lương Khả Nhì.
Và Huỳnh Văn Tới cùng chú tại huyện Bến Cầu.
Vừa bị công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Tạm giữ hình sự về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút.
Công an huyện Bến Cầu đi tuần tra.
Đã phát hiện Nguyễn Văn Tú đang vận chuyển 10 kg pháo.
Nên tiến hành bắt giữ.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, tổ công tác của công an huyện.
Tiếp tục phát hiện hai đối tượng Nhỉ và Tới.
Đang vận chuyển 70 kg pháo nổ.
Tổng tăng vật thu giữ là 80 kg pháo nổ.
Xe mô tô.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng đều khai nhận.
Số pháo trên của một người đàn ông không biết lai lịch.
Mang đi giao lại cho một người khác.
Với số tiền công là 200.000 đồng.
Thưa quý vị, thời điểm trước, trong và sau.
Dịp Tết Nguyên đán, tình trạng chế tạo.
Tàng trữ, mua bán và sử dụng pháo nổ.
Trái phép lại gia tăng và có nhiều.
Diễn biến phức tạp. Đây không chỉ là.
Những hành vi vi phạm pháp luật.
Mà còn tiềm ẩn nhiều mối nguy hiểm.
Khôn lường tới tính mạng và sức khỏe.
Và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Công an quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can một đối tượng.
Về hành vi sản xuất.
Buôn bán hàng cấm.
Chỉ bằng những cuộn giấy A4 như thế này.
Cùng với các chất hóa học được mua trên mạng.
Nguyễn Quang Huy, 22 tuổi.
Ở thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã chế tạo ra các quả pháo.
Rồi đem giao bán trên mạng xã hội.
Tùy vào từng kích cỡ và loại pháo.
Sẽ có những mệnh giá khác nhau.
Sau khi làm thành công.
Thì em đăng bài lên.
Hình thức là em không bắn pháo.
Mà em chỉ bắn vỏ thôi ạ.
Xong mọi người.
Hay là.
Đặt theo kích thước.
Theo tài liệu điều tra.
Tổ công tác công an quận Hà Đông.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra trên địa bàn.
Thì phát hiện một nhân viên bưu cục.
Đang giao một thùng hàng cho khách.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu và tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện trong thùng hàng.
Chứa 42 khối hình trụ tròn.
nghi là pháo nổ.
Qua điều tra, công an quận Hà Đông.
Xác định đối tượng gửi hàng là Nguyễn Quang Huy.
Tiến hành khám xét nơi sản xuất pháo của Huy.
Công an phát hiện và thu giữ.
Nhiều công cụ phương tiện sản xuất.
Và 13 kg pháo nổ.
Đối tượng thì.
Ở các địa bàn.
Tuy nhiên đối tượng này hoạt động rất là rộng.
Mà cái thủ đoạn của đối tượng này.
Nghiên cứu tất cả cái công đoạn.
Cũng như là để.
Sản xuất cái pháo tự chế.
Cũng như là.
Quấn bằng thủ công.
Nhưng về cái khác là trong quá trình.
Hoạt động thì đối tượng là.
Sinh sống ở tại Sapa.
Nhưng lại sản xuất.
Thực hiện hành vi.
Ở một khách sạn.
Để che giấu cái hoạt động của cơ quan kiểm soát.
Cơ quan công an lưu ý.
Người dân cần nâng cao công tác tuyên truyền.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Trong đó có các quy định về quản lý sử dụng pháo.
Nếu phát hiện các trường hợp cố ý vi phạm quy định về phòng chống pháo nổ.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để xử lý theo quy định.
Báo động chung.
Nên cần phải tuyên truyền.
Làm mạnh công tác tuyên truyền.
Nhất là đối với các bạn trẻ.
Để phòng ngừa.
Hành vi là sản xuất và buôn bán pháo nổ.
Nhất là trong những dịp Tết Nguyên đán.
Vào ngày 10 tháng 1.
Công an huyện Tháp mười tiếp nhận đối tượng Trần Văn Minh.
Trú tại ấp 1 tỉnh Đồng Tháp.
Ra đầu thú do bị truy nã về tội.
Cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 7 tháng 12 năm 2022.
Minh cùng với một số đối tượng khác.
Đưa người thân đến khám bệnh.
Tại trạm y tế xã Tân Kiều, huyện Tháp Mười.
Do nhân viên trực không đáp ứng.
Yêu cầu không chính đáng của mình.
Nên đối tượng đã dùng tay tát vào mặt nhân viên y tế.
Nắm tóc dập đầu nhân viên y tế vào bàn gỗ.
Và vách tường bằng gạch gây thương tích.
Sau đó Minh bỏ trốn.
Được gia đình và lực lượng công an vận động.
Đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
kính chào quý vị và các bạn
Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Là hai anh em ruột trong một gia đình.
Có cùng hộ khẩu thường trú.
Tại số 335 khu phố 3 phường Bình Đa.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Bùi Thanh Bình.
Sinh năm 1994.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
Sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh.
Sinh năm 2000.
Và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Bùi Sơn Tùng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
92, hộ khẩu thường trú.
Tại 370 trên C7 Tân Mai.
Phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng truy nã.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.